Dưới ảnh hưởng của rãnh thấp cây mưa có trục qua Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Dự báo trong 3 ngày tới, Bắc Bộ vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa bất chợt, có lúc có mưa vừa mưa to và rông.
Tuy nhiên cường độ mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên.
Lượng mưa ngày mai có thể phổ biến từ 60 100 mm, có nơi trên 130 mm.
Bà con nơi đây cần hết sức cảnh giác với khả năng cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới hầu như không vượt quá 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, mưa rông có lúc mưa vừa, mưa to vẫn sẽ duy trì trong 3 ngày tới.
Nhưng cường độ mưa sẽ giảm.
Lưu ý tại Lào Cai, Yên Bái trong ngày mai, lượng mưa phổ biến từ 60 đến 100 mm, có nơi trên 130 mm.
Khả năng cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới phổ biến không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng có mưa nhiều trong ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông, khả năng gây ngập úng khu vực trũng thấp.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, mưa cũng xuất hiện ở mức độ giải rác về chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn, với nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực trong 2 ngày tới là 28 ba 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 27.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa xuất hiện ở mức độ rải rác về chiều.
Ban ngày có nắng gián đoạn và nhiệt độ không quá cao.
Ngày mai cao nhất là 30 ba mươi ba độ, sau đó tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Khu vực Tây Nguyên vẫn có mưa rông xảy ra về chiều tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Thời điểm ban ngày có nắng gián đoạn nên nhiệt độ cao nhất đạt 28 ba 31 độ.
Nam Bộ cũng duy trì mưa rông xảy ra về chiều tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Ngày nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.